Để đồng hành cùng người dân Quảng Bình khắc phục những hậu quả ô nhiễm môi trường.
Làm sạch nguồn nước sinh hoạt sau khi nước rút.
Các đơn vị của quân đội đang nỗ lực triển khai nhiều cách làm tại các địa phương.
Để giúp người dân phòng tránh được các dịch bệnh sau mưa lũ.
Mưa lũ đã rút, nhưng giếng nước nhà bà Lê Thị Tình đã bị ô nhiễm.
Không bảo đảm cho đun nấu hàng ngày.
Sau nhiều ngày dùng tạm, hôm nay gia đình bà được cán bộ y học dự phòng quân đội.
Tới hỗ trợ xử lý để sớm có nguồn nước sinh hoạt, bảo đảm vệ sinh. Có các đoàn họ về hỗ trợ cho thì có nước uống thì nước nữa thì dùng giặt rửa, với sinh hoạt hàng ngày thì rửa ráy cho rửa để tạm thời rửa.
Mưa lũ dâng cao kéo dài nhiều ngày khiến nhiều địa phương của tỉnh Quảng Bình.
Tràn ngập rác thải, môi trường bị ô nhiễm.
Nguy cơ dịch bệnh phát sinh từ các nguồn nước luôn tiềm ẩn.
Bởi vậy, việc xử lý nước giếng khơi cho.
Bà con ở nhiều địa phương là việc làm hết sức cần thiết trong thời điểm này.
Chúng tôi sẽ khử khuẩn làm trong nước.
Sau đó thì khử khuẩn để cho bà con có thể dùng tạm.
Cái lượng hóa chất chúng tôi mang vào thì bà con có thể sử dụng hai lần.
Và chúng tôi cũng sẽ tuyên truyền để giáo dục cho bà con.
Để phòng chống các loại dịch bệnh trong cái sau cái mùa mưa lũ này.
Có không ít gia đình.
Số lượng gia cầm bị chết do mưa lũ lên tới hàng trăm con đang trong quá trình phân hủy.
Hiện trên địa bàn hai huyện bị ngập nặng nhất là Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Công tác tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường.
đang được bộ đội và các cơ quan chức năng đẩy mạnh xử lý.
Đồng thời khám bệnh, tuyên truyền cho bà con cách phòng ngừa dịch bệnh.
Chủ động các biện pháp xử lý môi trường sau mưa lũ.
Sẽ góp phần giảm thiểu những tác hại ảnh hưởng đến người dân.
Giúp bà con bảo đảm sức khỏe để sớm hồi phục.
Ổn định cuộc sống sau những ngày dài mưa lũ.